Với mong muốn lan truyền, lưu giữ văn hóa đọc của người Việt Nam, Hội sách Xuân 2018 đã khai mạc tại Hà Nội.
Đây là một trong những hội sách lớn nhất trong năm.
Sự kiện thu hút độc giả với những ấn phẩm báo xuân xưa, đa dạng và mang nhiều giá trị văn hóa.
Đến với Hội sách Xuân 2018 tại Hồ Văn, người xem có dịp thưởng thức bộ sưu tập báo Xuân xưa.
Có nhiều tờ báo Xuân trước năm 1945 như Tri Tân, Đời Mới, Tiểu thuyết Tuần San.
Những giai phẩm xuân bên cạnh độ đặc sắc về nội dung.
Nó còn mang những tâm tư, tình cảm hay đặc thù của đời sống nhân sinh qua từng giai đoạn nhất định.
Đồng thời, sự chăm chút công phu về mặt mỹ thuật cũng là một trong những điều.
Làm nên sự đặc biệt cho giai phẩm xuân trong suốt 100 năm qua.
Báo Xuân là một trong những cái tinh hoa của cả một năm của một tờ báo.
Và đấy là coi như là nó thể hiện về cái tính chất và coi như là cái đặc điểm của mỗi tờ báo của một thời.
Và nhất là nhìn lại những tờ báo cũ rất cảm động.
Bởi vì đấy là một cái thời của dân tộc mình.
Đến với hội sách, bạn đọc có cơ hội mua sách với nhiều thể loại và mức giá khác nhau.
Tại đây, các nhà sách bày bán nhiều cuốn sách có giá 1.000 đồng.
Và các đầu sách mới cũng được giảm giá từ 35 đến 60.
Ngoài ra, độc giả còn có cơ hội tìm thấy những đầu sách quý, hiếm, có giá trị cao.
Ban tổ chức cũng dành nhiều món quà lì xì đầu năm cho những người tham dự.
Tôi thấy là sách ở đây thì rất là đa dạng.
Các thể loại từ văn học cho đến tiểu thuyết.
Rồi sách và truyện, những quyển sách cổ thì mình có thể tìm được.
Thì mình cảm thấy rất là thỏa mãn khi đi đọc các cuốn sách bên ngoài.
Mình cũng đã chọn được một vài quyển sách ưng ý cho mình.
Thì mình thấy là cái cơ cấu tổ chức khá là ổn.
Và mình thấy là mình rất là hài lòng khi mà đi tham gia hội sách này.
Tôi nhận thấy là cái văn hóa đọc bây giờ càng ngày càng kém đi.
Mọi người bây giờ phụ thuộc vào công nghệ thông tin quá.
Nhất là điện thoại, nhất là giới trẻ bây giờ.
Tôi rất muốn là nếu mà có cái thời gian có thể là giáo dục cho con em mình là.
Nên đọc sách nhiều hơn.
Hội sách Xuân 2018 được xem là ngày hội của những người quan tâm tới việc sưu tầm sách, báo.
Cũng là dịp để khẳng định đọc sách và mua sách đầu năm là nét văn hóa đẹp.
Còn được lưu giữ ở Hà Thành.
Hội sách sẽ diễn ra từ nay đến hết ngày 11 tháng 3 năm 2015.
Tại khu vực Hồ Văn, Hà Nội.